Việt Nam cam kết nỗ lực thực hiện tốt nghĩa vụ thành viên, tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hợp tác hiệu quả giữa Tổ chức Lao động Quốc tế ILO và các đối tác ba bên tại Việt Nam.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung tại phiên họp toàn thể của Hội nghị Lao động Quốc tế thường niên lần thứ 108 vừa được tổ chức tại thành phố Geneva, Thụy Sĩ.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cũng cho biết, cách đây ít ngày, Quốc hội Việt Nam vừa phê chuẩn Công ước số 98 của ILO về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Trong thời gian tới, để bảo đảm việc làm thỏa đáng và bền vững cho tất cả mọi người, hướng tới công bằng xã hội, Việt Nam mong muốn sẽ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ của ILO và các nước thành viên trong việc thúc đẩy cải cách luật pháp lao động, đặc biệt là các chính sách bảo hiểm xã hội và quan hệ lao động.
Nghiên cứu và phê chuẩn các công ước của ILO, đặc biệt là các công ước.
Cơ bản. Bên lề hội nghị, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cũng đã có buổi làm việc với Phó Tổng Giám đốc ILO và ký bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực lao động việc làm với Bộ trưởng Nguồn nhân lực các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.